Cảng Hải Phòng đã tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống công nhân cảng, ngày thành lập chi bộ Đảng Cộng sản đầu tiên tại thành phố Hải Phòng và đón nhận huân chương lao động hạng 3.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới tham dự buổi lễ. Cùng dự có lãnh đạo thành phố Hải Phòng và tập thể cán bộ công nhân cảng Hải Phòng.
Phát biểu tại buổi lễ, Bí thư Thành ủy Hải Phòng nhấn mạnh về tiềm năng lợi thế của thành phố Hải Phòng trong xây dựng và phát triển cảng biển.
Đồng thời khẳng định vai trò và thành tích của cảng Hải Phòng luôn gắn với thành phố Hải Phòng trong quá trình xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.

đồng thời khẳng định vai trò và thành tích của thành phố hải phòng trong quá trình xây dựng và bảo vệ tổ quốc